Chương trình xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết, ngày 25 tháng 10.
Thành phố sẽ công bố cấp độ dịch và định hướng mở dần một số dịch vụ, trong đó có ăn uống tại chỗ.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đang lập danh sách tham mưu với cấp có thẩm quyền.
Ưu tiên chích hai mũi vaccine cho học sinh, sinh viên chuẩn bị tốt nghiệp hoặc dự kiến đi thực tập tại doanh nghiệp.

Thay vì chỉ được chạy với tần suất 5% lượt chuyến và chở khách tối đa bằng 50% số ghế.
Từ nay xe khách tại Hà Nội sẽ được hoạt động bình thường.
Với mức độ dịch đang được công bố ở cấp 2.
Việc đi lại trên địa bàn tỉnh Bình Dương sẽ dễ dàng hơn.
Mặc dù địa phương này vẫn duy trì chốt kiểm dịch liên huyện.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai.
Yêu cầu xử lý người đứng đầu cơ quan nhà nước chưa có mã QR khai báo y tế.
Sở Y tế thành phố Hải Phòng vừa ban hành cập nhật hướng dẫn tạm thời biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người từ các tỉnh thành khác về thành phố kể từ 12 giờ ngày 22 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng đã có thông báo tìm người liên quan đến trường hợp.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 tại Trung Quốc.
Sau khi một nữ sinh cùng cha trở về từ Bình Dương cho kết quả xét nghiệm mắc COVID-19.
Gần 2.000 học sinh trường Trung học phổ thông Hòn Gai, Quảng Ninh đã phải chuyển sang học trực tuyến.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chủ tịch ubnd tp hcm Phan Văn Mãi cho biết.
Ngày 25 tháng 10.
Thành phố sẽ công bố cấp độ dịch và định hướng mở dần một số dịch vụ, trong đó có ăn uống tại chỗ.
Bên lề kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 15, ông Phan Văn Mãi cho biết.
Theo kế hoạch, thứ sáu hàng tuần các quận huyện phải hoàn thành đánh giá cấp độ dịch.
Gửi báo cáo về Ủy ban nhân dân thành phố.
Trên cơ sở đó, thành phố công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128.
Lần đầu tiên là vào thứ Hai tới, ngày 25 tháng 10.
Những nội dung cần liên thông sẽ liên thông.
Nhưng có những cái thuộc địa bàn sẽ do chính quyền địa phương tự.
Việc mở cửa trở lại một số hoạt động dịch vụ, ông Phan Văn Mãi nói.
Chắc sẽ mở dần dần, các dịch vụ kinh doanh ăn uống tại chỗ sẽ mở từ từ.
Tất nhiên, muốn mở phải theo bộ tiêu chí an toàn.
Theo ông Phan Văn Mãi, với đặc điểm đô thị đông đúc, sôi động.
Tp hcm sẽ không có công thức chung áp dụng hết trên toàn địa bàn.
Thành phố có chủ trương mở lại các dịch vụ nhưng mở ở đâu, khi nào mở?
Quy mô thế nào là dựa trên đánh giá mức độ an toàn.
Tuần sau một số địa bàn, một số ngành sẽ mở.
Nên cứ theo nguyên tắc của nghị quyết 128, địa bàn nào an toàn thì được mở.
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm đang lập danh sách tham mưu với cấp có thẩm quyền.
Ưu tiên trích hai mũi vaccine cho học sinh, sinh viên chuẩn bị tốt nghiệp.
Hoặc dự kiến đi thực tập tại doanh nghiệp.
Đó là thông tin được đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm chia sẻ.
Tại tọa đàm khoa học bàn về các giải pháp đào tạo nhân lực.
Có kỹ năng nghề, bảo đảm chuỗi cung ứng lao động, khôi phục sản xuất.
Kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội.
Cụ thể, khoảng 130 học sinh, sinh viên tốt nghiệp tại các trường.
Sẽ cung ứng cho người sử dụng lao động, đảm bảo không đứt gãy chuỗi cung ứng lao động.
Qua thống kê sau nới lỏng giãn cách, trên 60 cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tại tp hcm sản xuất trở lại.
Khảo sát nhanh đầu tháng 10 chỉ rõ có 100 doanh nghiệp tuyển dụng khoảng 9 người.
Đa dạng ở nhiều ngành nghề như chế biến, chế tạo.
Theo đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Ngành cơ khí chế tạo, bao bì, giao thông vận tải đang có nhu cầu tuyển dụng lớn lao động.
Tại tọa đàm, ông Trương Anh Dũng, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Nhấn mạnh các ý kiến đóng góp tại tọa đàm.
Giúp tiểu ban giáo dục nghề nghiệp tư vấn cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong triển khai thực hiện các chính sách về đào tạo nhân lực có kỹ năng nghề.
Ghi nhận các ý kiến tại tọa đàm, ông Trương Anh Dũng tiếp thu.
Và nói sẽ sớm kiến nghị phù hợp với cấp có thẩm quyền.
Thay vì chỉ được chạy với tần suất 5 lượt chuyến và chở khách tối đa bằng 50 số ghế.
Từ nay, xe khách tại Hà Nội được hoạt động bình thường.
Các bến xe, trung tâm quản lý và đơn vị vận tải trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chiều qua nhận được thông báo của Sở Giao thông Vận tải.
Về việc tổ chức vận tải trong tình hình mới, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Cụ thể, thông báo do ông Đào Việt Long, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội ký cho biết.
Căn cứ vào các chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc phối hợp chỉ đạo triển khai, hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Các đơn vị khai thác bến xe, cảng hàng không, ga đường sắt.
Đơn vị cung cấp phần mềm kết nối trong hoạt động vận tải trên địa bàn thành phố.
Tổ chức lại hoạt động vận tải trên địa bàn.
Theo đó, bắt đầu từ ngày 21 tháng 10, tuân thủ các yêu cầu chung tại mục 1.
Quyết định số 1812 của Bộ Giao thông Vận tải gồm khôi phục lại hoạt động vận tải.
Của năm lĩnh vực đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không.
Cho phù hợp với công tác phòng chống dịch covid mười chín để phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội, đưa đời sống sinh hoạt của người dân.
Dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Do Hà Nội đang là vùng 1 trong phần hướng dẫn về lĩnh vực hoạt động vận tải đường bộ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nêu, thực hiện hướng dẫn tại mục 2 phần 2.
Quyết định của Bộ Giao thông Vận tải. Cụ thể, tổ chức hoạt động vận tải hành khách.
Với tần suất bình thường.
Nhà chức trách yêu cầu các bến xe, trạm dừng chân xây dựng và triển khai phương án.
Kế hoạch đón trả khách đảm bảo an toàn, bố trí điểm khai báo y tế, quét mã qr.
Niêm yết số điện thoại đường dây nóng của cơ quan chức năng địa phương để thông tin.
Khi có vi phạm quy định về phòng chống dịch, bố trí khu cách ly cho các trường hợp.
Có triệu chứng nghi nhiễm covid mười chín.
Với hành khách đi trên các tuyến vận tải liên tỉnh, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Về xét nghiệm covid, thông báo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nêu rõ quy định.
Hành khách chỉ phải xét nghiệm, test nhanh covid mười chín trong các trường hợp.
Có biểu hiện triệu chứng ho sốt, mệt mỏi, đau họng.
Hành khách đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển trong cùng một địa bàn.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh đi xe khách.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Xét nghiệm sars cov hai được thực hiện bằng PCR.
Hoặc test nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Với mức độ dịch được công bố đang ở cấp 2.
Việc đi lại trên địa bàn tỉnh Bình Dương sẽ dễ dàng hơn.
Mặc dù địa phương này vẫn duy trì chốt kiểm dịch liên huyện.
Trên cơ sở nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Bình Dương xác định nguy cơ dịch bệnh thuộc cấp độ hai.
Chiều 22 tháng 10, đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Bình Dương cho biết.
Đối với các chốt kiểm dịch đang duy trì.
Việc lưu thông của người dân dễ dàng, nhanh chóng, không xảy ra ủn ứ.
Bởi công tác quét mã qr nhanh.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay.
Tỉnh Bình Dương ghi nhận 227.328 ca mắc covid mười chín.
2 327 ca tử vong và 227 369 bệnh nhân xuất viện về nhà.
Hiện tại, Bình Dương còn 9.096 bệnh nhân đang điều trị.
Toàn tỉnh này đang có 572 điểm khu vực phong tỏa.
Ngày 22 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai yêu cầu.
Xử lý người đứng đầu cơ quan nhà nước chưa có mã qr khai báo y tế.
Ông Nguyễn Hồng Lĩnh, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai nói.
Trước hết, các cơ quan nhà nước phải nghiêm túc.
Chúng ta đã có 5 ngày chuẩn bị.
Nếu đến hôm nay cơ quan, đơn vị nhà.
Nước nào còn chưa có mã qr khai báo y tế.
Thì báo cáo danh sách về tỉnh ủy, xử lý nghiêm trách nhiệm người đứng đầu.
Còn đối với các doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Thì các đoàn kiểm tra phải nhắc nhở, hướng dẫn.
Nếu nhắc nhở rồi mà vẫn không có mã qr để phục vụ khai báo y tế.
Mới xử lý vi phạm.
Ở thời điểm chống dịch hiện nay.
Ông Nguyễn Hồng Lĩnh đề nghị các cấp chính quyền tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Phải thực sự thích ứng an toàn, linh hoạt và hiệu quả.
Bởi cho phép sống chung với covid mười chín luôn phải kiểm soát được dịch.
Tỉnh chấp nhận không quá 100 ca mỗi ngày.
Nhưng phải kiểm soát tốt ngay từ đầu.
Khi xuất hiện f mới thì phải phối hợp chặt chẽ để kiểm soát.
Khoanh vùng chặt và khoanh vùng nhỏ nhất.
Xử lý nhanh nhất, không để phát sinh dịch đến mức không thể kiểm soát được.
Ông Lĩnh cũng yêu cầu ngành y tế tiếp tục hỗ trợ các xã phường.
Đang ở cấp độ 2, 3 thành lập các trạm y tế lưu động để xử lý rủi ro trên địa bàn.
Bên cạnh đó, từng địa phương phải chuẩn bị nhân lực để phản ứng nhanh.
Xử lý các trường hợp f phát sinh.
Đồng thời, chính quyền cần thúc đẩy nhanh việc sử dụng công nghệ thông tin trong quản lý nhà nước.
Để vừa chống dịch, vừa để người dân được thụ hưởng và có sự tương tác.
Để chuẩn bị cho học sinh trở lại trường.
Bí thư tỉnh ủy Đồng Nai cũng cho rằng cả hệ thống chính trị và các bậc phụ huynh.
Đang chuẩn bị tâm thế để đưa học sinh trở lại trường.
Do vậy, nhiệm vụ của cơ quan quản lý nhà nước là phải tính toán.
Xây dựng các tiêu chí như tổ chức tiêm vaccine cho học sinh.
Và kiểm soát dịch bệnh khi học sinh trở lại trường sao cho an toàn.
Khẩn trương giả soát, sắp xếp lại các khu cách ly.
Bệnh viện giã chiến được chưng dụng của ngành giáo dục và sớm bàn giao lại cho các trường.
Các địa phương đơn vị phải có trách nhiệm xử lý vệ sinh khử khuẩn.
Sửa chữa lại trường học để khi bàn giao lại cho nhà trường.
Phải xanh sạch đẹp hơn trước đây để đón các cháu học sinh trở lại trường một cách chú đáo, ông Lĩnh nói.
Sở Y tế thành phố Hải Phòng vừa ban hành cập nhật hướng dẫn tạm thời.
Biện pháp phòng chống dịch covid mười chín đối với người từ các tỉnh thành khác về thành phố kể từ mười hai h ngày 22 tháng mười.
Theo đó, thành phố Hải Phòng vẫn áp dụng biện pháp tương ứng màu sắc ô cột.
Theo thôn xóm, xã phường, quận huyện, tỉnh thành phố.
Đồng thời cách ly y tế dựa vào việc tiếp xúc, đi đến địa điểm và nơi cư trú có ca bệnh.
Theo thông báo của Bộ Y tế, các tỉnh thành phố.
Cụ thể, người vào thành phố không phải xuất trình kết quả xét nghiệm.
Đối với người dân vùng đỏ mới khỏi covid mười chín chưa quá 6 tháng, cách ly tại nhà 7 ngày, xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Đối với người tiêm đủ vaccine hai mũi, cách ly tập trung 7 ngày, xét nghiệm vào ngày thứ một và thứ bảy.
Đối với người chưa tiêm đủ vaccine, tiêm mũi 2 chưa đủ 14 ngày, cách ly tập trung 14 ngày, xét nghiệm vào các ngày 1, 7 và 14.
Đối với người từ vùng cam, người mới khỏi covid mười chín chưa qua 6 tháng, cách ly tại nhà 7 ngày.
Đối với người tiêm đủ hai mũi.
Vaccine, cách ly tập trung 7 ngày.
Đối với người chưa tiêm đủ vaccine, tiêm mũi 2 chưa qua 14 ngày, cách ly tập trung 14 ngày.
Đối với người từ vùng vàng, nếu mới khỏi covid mười chín chưa qua 6 tháng, cách ly tại nhà 7 ngày.
Đối với người tiêm đủ vaccine, chỉ cần tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Đối với người chưa tiêm đủ vaccine hoặc mũi hai chưa đủ 14 ngày, tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày.
Đối với người về từ vùng xanh, nếu đã khỏi covid mười chín chưa qua 6 tháng.
tự theo dõi sức khỏe tại nhà bảy ngày
Đối với người tiêm đủ hai mũi vaccine, tự theo dõi tại nhà 7 ngày.
Đối với người chưa tiêm đủ mũi vaccine, tự theo dõi tại nhà 14 ngày.
Sau đây là một số thông tin khác.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng đã ra thông báo.
Tìm người liên quan đến trường hợp vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Theo thư thông báo của Văn phòng Ngoại vụ.
Thành phố Tịnh Tây, khu tự trị dân tộc Choang.
Tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Về việc bắt giữ hai công dân Việt Nam nhập cảnh trái phép vào Trung Quốc.
Trong đó có một trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng thông báo.
Những người có mặt tại trạm kiểm dịch liên ngành quốc lộ 4.
Huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng hồi 17 h ngày 17 tháng 10.
Những người di chuyển trên ô tô khách.
Biển kiểm soát 11B 497 chạy tuyến Cao Bằng Lạng Sơn ngày 17 tháng 10.
Những ngày có mặt tại bến xe khách liên tỉnh thành phố Cao Bằng.
Vào khoảng 18 h đến 19 h ngày 17 tháng 10.
Lực lượng chức năng cho biết, để chủ động thực hiện công tác phòng chống dịch.
Cơ quan chức năng đề nghị những người liên quan đến thời gian và các địa điểm nêu trên.
Người có biểu hiện ho sốt, khó thở.
Người có tiền sử tiếp xúc với những người liên quan đến vùng dịch.
Đặc biệt là các tỉnh phía Nam trong thời gian từ ngày 17 tháng 10.
Cần thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
Khai báo y tế và liên hệ với cơ quan y tế gần nhất.
Hoặc số điện thoại đường dây nóng tám trăm mười hai.
Để được hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Sau khi một nữ sinh cùng cha trở về từ Bình Dương.
Cho kết quả xét nghiệm mắc covid mười chín.
Gần 2.000 học sinh trường Trung học phổ thông Hòn Gai.
Đã phải chuyển sang học trực tuyến.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Lực lượng chức năng thành phố Hạ Long vừa tiến hành phong tỏa nhà.
Của gia đình anh PDL, tổ 2 khu 10, phường Hồng Hải.
Là người trở về từ tỉnh Bình Dương có kết quả dương tính với sars cov hai.
Và tạm thời cho gần 2 học sinh trường trung học phổ thông Hòn Gai.
Nơi con gái anh L đang theo học.
Nghỉ học từ ngày 22 tháng 10 cho tới khi có thông báo mới.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10.
Mẫu xét nghiệm PCR của hai bố con anh L dương tính với SARS cov hai.
Ngay sau khi có kết quả.
Lực lượng chức năng thành phố Hạ Long đã đưa gia đình anh L vào khu cách ly tập trung.
Và tiến hành các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Cô giáo Vũ Thị Phượng, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hòn Gai cho biết.
Sau khi họp cùng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Hạ Long.
Nhà trường quyết định cho toàn bộ gần 2 học sinh ngừng đến trường.
Và chuyển sang học trực tuyến tại nhà từ sáng 22 tháng 10.
Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hòn Gai thông tin thêm.
Thành phố Hạ Long tổ chức phun khử trùng toàn bộ trường lớp.
Và cơ sở vật chất phục vụ dạy học.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé